Ngày 25 tháng 6, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trưởng đoàn kiểm tra số 1156 của Ban Bí thư đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Con Tum.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã công bố quyết định kế hoạch kiểm tra và thống nhất lịch làm việc của đoàn kiểm tra tại các tổ chức đảng trực thuộc.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn yêu cầu đoàn kiểm tra cần tập trung vào kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Kiểm tra để phát hiện các nhân tố mới, điển hình tiên tiến, kiểm tra về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp, kiểm tra việc thực hiện quy định số 55 của Bộ Chính trị về một số việc cần làm ngay.
Để tăng cường vai trò nêu gương của cán bộ đảng viên, trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Đoàn kiểm tra sẽ đi làm việc, nghiên cứu, xác minh, tìm hiểu thêm ở 5 tổ chức.

đoàn kiểm tra sẽ đi làm việc nghiên cứu xác minh tìm hiểu thêm ở năm tổ chức đảng vụ đảng viên trách nhiệm nêu gương của bộ chính trị về một số việc cần làm ngay